Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã có buổi làm việc với Kho bạc Nhà nước Hà Nội.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Hoàng Trung Hải yêu cầu các cán bộ, công nhân viên Kho bạc Nhà nước Hà Nội.
Làm tốt công tác cải cách hành chính, thực hiện tốt đạo đức công vụ.
Theo báo cáo những năm qua, Kho bạc Nhà nước Hà Nội đã thực hiện tốt năm kỷ cương hành chính 2000.
Tạo chuyển biến mạnh mẽ trong xây dựng nền hành chính hiện đại, chuyên nghiệp, năng động.
Đơn giản hóa hồ sơ, chứng từ kiểm soát chi, phấn đấu rút ngắn thời gian xử lý hồ sơ.
Chứng từ chi ngân sách nhà nước tại các đơn vị kho bạc nhà nước, tiến tới thực hiện thanh toán điện tử, kho bạc điện tử.
Đồng thời, phân công nhiệm vụ cụ thể cho từng cá nhân, các đơn vị trong hệ thống kho bạc nhà nước Hà Nội.
Bảo đảm chất lượng, thực hiện đúng theo tinh thần năm rõ, rõ người, rõ việc, rõ quy trình, rõ trách nhiệm.
Và rõ hiệu quả của thành phố Hà Nội.
Đánh giá cao kết quả thực hiện cải cách hành chính của kho bạc nhà nước.
Đồng chí Hoàng Trung Hải yêu cầu Kho bạc Nhà nước Hà Nội phấn đấu rút ngắn hơn nữa thời gian giải quyết.
Thủ tục hành chính, đẩy mạnh giao dịch điện tử, tiến tới giảm tối thiểu lượng khách hàng.
Phải đến giao dịch trực tiếp tại trụ sở.
Các cán bộ được giao nhiệm vụ giao dịch với doanh nghiệp, người dân phải được đào tạo.
Không chỉ về chuyên môn nghiệp vụ mà còn về thái độ, ý thức, văn hóa ứng xử.